Thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, Bộ Y tế cho biết chỉ qua một đêm đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 20 tháng 7, Việt Nam có thêm 2.155 ca mắc mới.
Trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh là 1.519, Bình Dương 156, Tiền Giang 133, Vĩnh Long 43, Bến Tre 34, Đồng Nai 80, Đà Nẵng 32, Phú Yên 12, Khánh Hòa 38, Bà Rịa Vũng Tàu 26, Cần Thơ 22, Vĩnh Phúc 7, Hà Nội 6, Đồng Tháp 6, Hậu Giang 10, Kiên Giang 8, Bình Phước 6, An Giang 6.
Đắk Lắk 2, Quảng Ngãi 2, Bạc Liêu 2, Lâm Đồng 2.
Tính đến sáng nay, Việt Nam có tổng cộng 58.100 ca trong nước và 2.080 ca nhập cảnh.
Số ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ đợt dịch thứ tư đến nay là 56.530 ca, trong đó có 8.273 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Đến nay, Việt Nam đã có tổng cộng 4.305.501 người được tiêm vaccine phòng COVID-19.
trong đó tổng số người đã được tiêm mũi một là ba chín trăm chín mươi năm bảy trăm mười
Và tiêm đủ 2 mũi là 309.791 người.